Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã bắt được Zhang Zhongwu, sinh năm 1976.
Quốc tịch Trung Quốc, là nghi phạm trong vụ sát hại nữ kế toán đang mang bầu tại tỉnh Bình Dương.
Công an phường Phù Đồng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã phát hiện Giang Jong U đang trốn trên địa bàn.
Nên đã tiến hành bắt giữ, hiện nghi phạm đang được di lý về công an tỉnh Bình Dương.
Zhang Zhongwu là giám đốc công ty nơi nữ nạn nhân sinh năm 1993 làm kế toán.
Gia đình xác nhận nạn nhân đang mang bầu.
Vào khoảng 17 h ngày 29 tháng 3, nhân viên công ty phát hiện nạn nhân tử vong với nhiều vết dao đâm trên cơ thể.
Nên báo công an. Khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an xác định nghi phạm là Zhang Zhongwu.
Đối tượng đã rời khỏi công ty trên chiếc xe bán tải màu trắng biển số.